Hôm qua, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã bắt đầu chuyến công du châu Phi.
Với cuộc gặp Tổng thống và người đồng cấp Djibouti, một quốc gia Đông Bắc Phi.
Trong cuộc gặp, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ đã bày tỏ lập trường nhằm củng cố thêm mối quan hệ giữa hai quốc gia.
Và thảo luận về các nỗ lực nhằm tăng cường hợp tác quân sự song phương cũng như sự ổn định trong khu vực.
Ông Austin khẳng định quan hệ đối tác giữa hai nước là then chốt.
Trong việc giải quyết các thách thức đa quốc gia đe dọa cả hai nước.
Djibouti là điểm dừng chân đầu tiên trong chuyến công du châu Phi của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ.
Tiếp theo, ông sẽ tới Kenya và Angola với mục tiêu tăng cường quan hệ đối tác và an ninh trong khu vực.
Tại cả Djibouti và Kenya, ông Austin dự kiến đều sẽ đến thăm lực lượng đồn trú của Mỹ.